Ngay sau cuộc họp Ủy ban Hợp tác Việt Nam Nhật Bản lần thứ 10, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của chính phủ Việt Nam.
Đã dành cho đoàn đại biểu Nhật Bản nhân dịp dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN tại Việt Nam.
Khẳng định sự phát triển bền vững của Việt Nam sẽ đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục hợp tác tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm 2018.
Qua đó thúc đẩy hợp tác du lịch, giao lưu văn hóa, giao lưu giữa nhân dân và các địa phương hai nước.